Càn quét dữ dội, miền Trung chịu thiệt hại nặng nề. Bắt đầu từ trưa nay, bão số 9 đã đổ bộ vào đất liền nước ta ở các tỉnh từ Quảng Nam cho đến Bình Định. Cơn bão số 9 được so sánh với bão Damrey vào năm 2017 về sức mạnh và sự tàn phá, đang gây ra rất nhiều hậu quả nặng nề cả về người và tài sản cho các tỉnh miền Trung.
Tính đến chiều nay, ảnh hưởng của bão đã làm một người chết, 16 người bị thương, 26 ngư dân mất tích. Thiệt hại về tài sản cũng rất lớn khi gió mạnh kèm theo mưa lớn đã làm sập nhiều nhà dân.
Và làm tốc mái gần 1.100 ngôi nhà.
Trong đó Quảng Ngãi có hơn 900 nhà, Gia Lai hơn 100 nhà và Phú Yên có hơn 40 ngôi nhà.
Khi đi sâu vào đất liền, hoàn lưu của bão số 9 đã gây thiệt hại nghiêm trọng tại tỉnh Kon Tum.
Mưa lớn gây ngập lụt chia cắt hai thôn tại xã Ngọc Réo, huyện Đắc Hà.
Hiện tại hơn 250 hộ với hơn 1.200 người dân tại hai thôn này bị chia cắt.
Ngoài ra, một cầu treo ở huyện Con Rẫy bị cuốn trôi, chia cắt 115 hộ với 680 người ở thôn 11 xã Đắc Ruồng.
Nhiều tuyến đường giao thông cũng bị sạt lở hư hỏng.
Sau khi bão số 9 đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Trung, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Tại thành phố Đà Nẵng đang tích cực triển khai quân số xuống địa bàn, khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau bão.
Tại một số tuyến đường trung tâm như Nguyễn Văn Linh.
Hùng Vương, Trần Phú, hàng loạt cây cối ngã đổ, biển quảng cáo nằm la liệt ven đường.
Một số công trình, nhà dân ven biển, trụ sở Ủy ban nhân dân bị tốc mái tôn, sụp đổ hoàn toàn.
Ngay sau khi bão tan, lực lượng công an các đơn vị địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã tập trung xuống địa bàn hỗ trợ di dời, cắt tỉa cây cối, khắc phục thiệt hại.
Sau khi mà bão có khả năng suy yếu thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Hải Châu nói riêng và lực lượng công an phòng cháy chữa cháy toàn xã nói chung thì đã khẩn trương triển khai khảo sát, nắm tình hình từng địa bàn, từng khu dân cư, khu vực nào có nhà nào mà bị sập đổ thì chúng tôi tiến hành là xử lý cái sập đổ và khảo sát trên các.
Tuyến đường giao thông mà có cây ngã đổ để giải quyết nhanh gọn để lưu thông, góp phần trong cái việc lưu thông giao thông được đảm bảo tốt.
Theo ghi nhận, công tác khắc phục diễn ra cả ngày lẫn đêm.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại một điểm công trình trụ sở Ủy ban Nhân dân.
Bị hư hỏng nặng nề sau cơn bão số 9.
Tại đây thì toàn bộ hệ thống mái tôn của công trình này đều bị hư hỏng.
Và có nguy cơ ảnh hưởng đối với những hộ dân sống xung quanh.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã được huy động đến hiện trường, khẩn trương triển khai các phương án.
Để hỗ trợ khắc phục hậu quả, đảm bảo an toàn cho người dân.
Sau bão, thành phố Đà Nẵng không có thiệt hại về người.
Hiện một số khu vực ở quận Hải Châu, Liên Chiểu, Hòa Vang vẫn đang bị mất điện.
Trong sáng mai, công an toàn thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục ra quân khắc phục hậu quả.
Hiện nay đang có rất nhiều phương tiện phải tạm dừng ở khu vực thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Và do ảnh hưởng của bão số 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an Thừa Thiên Huế.
Đã nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hiện đang có khoảng hơn 600 phương tiện, chủ yếu là xe tải, xe ô tô và xe khách.
Đang dừng từ km 887 đến km 894 quốc lộ 1A thuộc thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc để tránh trú bão.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã túc trực ở khu vực này 24 trên 24 giờ.
Để điều tiết, sắp xếp vị trí và phân luồng các phương tiện nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc cục bộ có thể xảy ra.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp cùng với chính quyền địa phương và người dân.
Nấu hơn 1.000 suất cơm, chuẩn bị hơn 1.000 chai nước khoáng phát miễn phí cho những tài xế và hành khách đang bị kẹt lại do bão.
Sau nhiều giờ đi vào đất liền các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên, làm hơn 1.000 ngôi nhà bị tốc mái.
Bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 20 đến 25 km và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Gió mạnh trên đất liền, chiều tối và tối nay ở các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định.
Con Tum, Gia Lai có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Ngoài ra do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Bình, Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong tối và đêm nay, ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Con Tum và Gia Lai có mưa vừa mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm. Từ ngày mai mưa giảm.